Tại Quảng Nam, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Theo thống kê thiệt hại các đoạn tuyết vuốt nối nút giao tại thị trấn Hà Lam với quốc lộ 14E.
Và vút nối nút giao Tam Kỳ với quốc lộ 40B chưa triển khai thi công theo hồ sơ thiết kế đã được phê duyệt.
Mặt khác, tại hạ lưu cầu LRB 06 và mố A2 cầu Kỳ Lam, thị xã Điện Bàn chưa được gia cố dẫn làm một số hộ dân lo lắng.
Hiện có 16 đường địa phương qua tỉnh Quảng Nam vẫn chưa được hoàn trả.
Còn khoảng 50 đoạn đường ngang, đường gom đang triển khai dở dang hoặc chưa triển khai.
Cống chu dân sinh bị ngập úng và còn khoảng 6 km hàng rào bảo vệ trên tuyến đường cao tốc đoạn qua Quảng Nam chưa lắp đặt.
Ngoài ra vẫn còn 7 hộ dân ở huyện Phú Ninh chưa được tiền bồi thường do thi công rung nứt nhà và bồi lấp đất canh tác.
Nhiều vị trí bồi lấp đất ruộng ảnh hưởng đất sản xuất của nhân dân chưa được giải quyết.
Tại cuộc họp này, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị đến 30 tháng 8.
Phía VEC và tỉnh Quảng Nam phải tìm hướng giải quyết các tồn tại vướng mắc trước mùa mưa năm 2000.